Thủ tướng vừa có yêu cầu gửi Bộ Công Thương báo cáo tình hình xuất khẩu gạo tháng 4.
Đề xuất phương án cho tháng 5 trước ngày 25 tháng 4, đồng thời Thủ tướng Chính phủ đồng ý cho phép.
Xuất khẩu gạo trở lại nhưng phải bảo đảm an ninh lương thực trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Biến đổi khí hậu và xâm nhập mặn có những diễn biến bất thường.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương báo cáo tình hình xuất khẩu tháng 4, đề xuất phương án xuất khẩu.
Cho tháng 5 trước ngày 25 tháng 4, xây dựng kịch bản điều hành thị trường gạo trong nước và xuất khẩu.
Trong trường hợp dịch covid 19 tiếp tục kéo dài, kể cả đến hết năm nay. Tính toán của Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển nông thôn, nếu sản lượng lúa năm 2020 đạt 43,5 triệu tấn như dự kiến thì có thể.
Dư 13,5 triệu tấn thóc, tương đương 6,7 triệu tấn gạo dành cho xuất khẩu.
Triển khai thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Công Thương cũng thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Để nắm bắt tình hình về lượng gạo tại các cảng nhằm phục vụ công tác điều hành xuất khẩu gạo.
Đoàn sẽ có đại diện các bộ Tài chính, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công an, Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Sẽ làm việc với hải quan và một số cơ quan liên quan xây dựng báo cáo Thủ tướng về tình hình xuất khẩu gạo tháng 4.
Và phương án điều hành xuất khẩu gạo trong tháng 5 tới.
Về phía hải quan, Tổng cục Hải quan cũng đã đề nghị các đơn vị tại địa phương trong quá trình kiểm tra thực tế.
Gạo xuất khẩu sẽ được sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, không yêu cầu doanh nghiệp phải dỡ hàng ra khỏi container.
Không để tình trạng phiền hà, sách nhiễu gây bức xúc cho doanh nghiệp.